Sáng nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra một hộ kinh doanh đồ gỗ trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Và đã phát hiện tạm giữ 4 bộ bàn ghế làm bằng gỗ cẩm và gỗ hương nghi vấn nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lương Minh Chiến, chú tại xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Có xuất trình hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc bốn bộ bàn ghế nhập khẩu từ châu Phi.
Với chất liệu là gỗ hương và gỗ cầm.
Tuy nhiên thì tổ công tác nghi vấn hóa đơn chứng từ ông Chiến cung cấp không đúng với thực tế số bộ bàn ghế được kiểm tra.